Trên địa bàn thôn Nà Vài, xã Hiệp Lực, huyện Ngân Sơn, tỉnh Bắc Kạn vừa xảy ra một vụ án mạng nghiêm trọng khiến một người tử vong.
Nạn nhân là ông Nông Văn Trung, chú huyện Bạch Thông.
Vào tối ngày 11 tháng 1 năm 2022, tại lán của gia đình Bàn Văn Tiến ở xã Hiệp Lực, huyện Ngân Sơn.
Bàn Văn Tiến và Nông Văn Trung đã xảy ra xô xát. Tiến dùng con dao nhọn đã chuẩn bị từ trước đâm vào mạn sườn.
Khiến Trung tử vong sau khi bỏ chạy khoảng 200 mét.
Tại cơ quan công an, Tiến khai nhận do ghen tuông, nghi ngờ vợ mình có quan hệ tình cảm bất chính với anh Trung.
Lại bắt gặp hai người ở cùng nhau trong lán vào thời điểm nói trên nên hai bên đã cãi vã và xảy ra xô xát.
Hiện công an tỉnh Bắc Kạn đã tạm giữ hình sự đối với Bàn Văn Tiến để tiếp tục điều tra.